Thưa quý vị, vào đêm ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Bắc Ninh.
Phối hợp với các lực lượng chức năng và công an huyện Gia Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Khẩn trương dập tắt đám cháy tại cửa hàng giày dép Thu Chip.
Tại dãy Nhà Trắng, dốc Ba Gia, Ninh Hiệp, phường Đình Bảng, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Đám cháy xảy ra vào khoảng 21 giờ xuất phát từ tầng 1 của một kiosk giày dép, sau đó cháy lan lên tầng 2.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ việc, lực lượng chức năng đã điều hai xe chữa cháy, hàng chục chiến sĩ.
Phối hợp với lực lượng công an thành phố Từ Sơn, phường Đình Bảng và công an huyện Gia Lâm, quận Long Biên, Hà Nội.
Đến hiện trường khẩn trương chữa cháy chống cháy lan.
Sau hơn một giờ tập trung chữa cháy, đến 22 giờ cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Hiện các lực lượng chức năng đang bảo vệ, khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.